Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa phát đi thông báo.
Truy tìm đối tượng đã gây ra vụ cướp giật dây chuyền của nhân viên Tổng lãnh sự quán Liên bang Nga tại tp hcm.
Từ hình ảnh được trích xuất từ camera của Tổng lãnh sự quán.
Sau khi quan sát, hai nhân viên của Tổng lãnh sự quán đang đi bộ trên vỉa hè đường Bà Huyện Thanh Quan, quận 3.
Đối tượng này đã lao xe máy lên vỉa hè, bất ngờ áp sát và giật dây chuyền.
Công an tp hcm cho biết do đối tượng đeo khẩu trang và sử dụng biển số xe giả nên vẫn chưa xác định được lai lịch của đối tượng.
Qua hình ảnh nhận dạng, ai có thông tin về đối tượng xin báo cho cán bộ điều tra Tạ Quốc Nam, số điện thoại.
Đội 9 phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Một nhóm gồm 6 đối tượng từ miền Bắc vào Tiền Giang cho vay nặng lãi với lãi suất từ 20 đến 28% một tháng.
vừa bị cướp giật dây chuyền

Bước đầu các đối tượng khai nhận là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn tài chính Hoàng Mai.
Có trụ sở chính tại thành phố Mỹ Tho và hai địa điểm khác tại huyện Chợ Gạo.
Họ thuê trọ để hàng ngày đến các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Long An cho vay và thu tiền lãi.
Nhiều người đã vay của nhóm này từ 5 đến 50 triệu đồng với lãi suất từ 20 đến 28% một tháng.
Bị can Phạm Hữu Vũ, 32 tuổi, trú tại xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc.
Vừa bị công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế ra quyết định khởi tố.
Để tiếp tục điều tra về vụ án hủy hoại rừng tự nhiên với diện tích lớn xảy ra tại địa phương.
Quá trình điều tra xác định, Phạm Hữu Vũ đã thuê nhiều người sử dụng dựa và cưa máy.
Để chặt phá trái phép hơn 13.400 m hai rừng tự nhiên thuộc loại sản xuất gỗ.
Tại lô số 1, lô số 10, khoảnh 4, tiểu khu 232 ở xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc.
Nhằm mục đích lấy đất để trồng cây keo.
Trước đó, việc vi phạm của Vũ đã bị chính quyền địa phương ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Nhưng đối tượng đã không chấp hành và tiếp tục vi phạm. Thông tin này đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Mời quý vị và